Nằm trong chuỗi các hoạt động đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 của thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ hội đường sách Tết sẽ được tổ chức từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 1 năm 2000.
Trên ba tuyến đường Mạc Thị Bưởi, Nguyễn Huệ và Ngô Đức Kế, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Đường sách Tết Canh Tý với ba phân khu, tuyến Nguyễn Huệ có chủ đề Điều kỳ diệu từ sách.
Triển lãm tư liệu, sách và hình ảnh kỷ niệm 90 năm ngày thành lập đảng.
Và các ngày lễ lớn trong năm hai nghìn hai mươi.
Tại đây cũng triển lãm báo xuân, trưng bày về biển đảo.
Tuyến Ngô Đức Kế có chủ đề cà phê, sách và công nghệ, là khu sách tổng hợp với nhiều thể loại khác nhau.
Cũng là khu cà phê sách để bạn đọc dừng chân nghỉ ngơi và thư giãn đọc sách.
Tuyến Mạc Thị Bưởi có chủ đề Thế giới diệu kỳ của em là khu sách dành riêng cho thiếu nhi.
Lễ hội đường sách Tết mở cửa đón khách trong 7 ngày, từ 22 đến 28 tháng 1.
Tức từ 28 tháng Chạp đến hết mùng 4 Tết.